Phục vụ cho người dân. Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, tỉnh Lào Cai cũng đã tích cực phát huy vai trò hoạt động của các tổ công tác, tổ tự quản phòng chống dịch COVID-19.
Qua đó góp phần kiểm soát, ngăn chặn các nguy cơ tiềm ẩn về lây lan dịch bệnh cũng như nâng cao ý thức của cộng đồng trong công tác phòng chống dịch.
Đi từng ngõ, gõ cửa từng nhà là công việc được bà Nguyễn Thị Định, tổ trưởng tổ tự quản phòng chống dịch tổ 7 phường Xuân Tăng, thành phố Lào Cai.
Cùng các thành viên trong tổ thực hiện trở lại trong những ngày gần đây.
Thế rồi tổ dân phố, các chi hội đoàn thể. Sau đấy là phối kết hợp với lại ban chỉ đạo phường với y tế phường.
Sau khi mà nắm được thông tin ấy, là cùng phối kết hợp để đi nắm bắt và rà soát các cái đối tượng và người lạ về địa bàn mình.
Tổ dân phố thì với tinh thần bây giờ là tuyên truyền là phải phòng chống, mà khi gia đình nào mà có người ở vùng dịch về là phải báo cáo với tổ dân phố ngay.
Còn tại khu vực bến xe trung tâm, khu vực tập trung đông lưu lượng người và phương tiện qua lại.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ xâm nhập dịch bệnh vào địa bàn.
Bởi vậy, công tác tuyên truyền vận động về phòng chống dịch cũng như thực hiện đo thân nhiệt, khai báo y tế được các tổ tự quản phòng chống dịch đẩy mạnh thực hiện.
Phân công nhiệm vụ từng người một theo ca và làm và trực tiếp ở đây làm 24 trên 24 giờ.
Nói chung là mọi người tuy là rất là ít người nhưng mà cũng mọi người phải cố gắng.
Mong muốn là cái thứ nhất là mình kiểm soát được tất cả mọi người.
Thứ hai là mong muốn là mọi người.
Dân đều có ý thức và phối hợp với cán bộ y tế để phòng chống dịch cho tốt.
Trên địa bàn thành phố Lào Cai hiện có 304 tổ tự quản, tổ công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại 17 xã phường thị trấn.
Sau khi phát hiện các ca lây nhiễm trong cộng đồng tại nhiều địa phương trên cả nước, đặc biệt là ở tỉnh Hải Dương, Quảng Ninh.
Các tổ tự quản phòng chống dịch covid mười chín đã phối hợp với lực lượng chức năng.
Đã truy vết và đưa vào cách ly hơn 1.800 trường hợp đi từ vùng dịch về.
Với trên 1.500 mẫu xét nghiệm đã cho kết quả âm tính lần 1. Kích hoạt những ban chỉ đạo phòng chống dịch tại phường xã cũng như là tổ tự quản tại cộng đồng, theo dõi cách ly những đối tượng từ vùng dịch trở về, tiếp tục rà soát tại những tổ phòng chống Covid tại cộng đồng, rà soát công dân tại địa phương mình, nắm bắt tình hình và thông báo cho cơ quan y tế.
Theo dõi, lấy mẫu xét nghiệm và tuân thủ nghiêm quy định cách ly tại nhà.
Trong bối cảnh dịch Covid-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Việc phát huy vai trò của các tổ tự quản trong phòng chống dịch có vai trò hết sức quan trọng.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức trách nhiệm của toàn dân.
Góp phần ngăn chặn, đẩy lùi sự xâm nhập của dịch bệnh COVID-19 vào địa bàn.
Liên quan tới việc xử lý đối tượng chống người thi hành công vụ.
Tại chốt kiểm dịch covid mười chín.
Xảy ra vào ngày 17 tháng 2 ở xã Tân Việt, huyện Bình Giang, tỉnh Hải Dương.
Chiều ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân huyện Bình Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Theo thủ tục rút gọn đối với bị can Vũ Văn Tập, chú ở xã Vĩnh Hồng, huyện Bình Giang.
Theo đó, bị cáo đã bị tuyên án 15 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Theo cáo trạng vào khoảng 8 giờ 40 phút ngày 17 tháng 2 tại chốt kiểm soát dịch COVID-19 thôn Bình An.
Đối tượng Vũ Văn Tập không đội mũ bảo hiểm.
Điều khiển xe máy mang biển số 34P90429 cố tình phóng xe vượt qua chốt.
Bất chấp hiệu lệnh dừng phương tiện của tổ công tác thực hiện nhiệm vụ.
Không dừng lại ở đó, đối tượng này còn chống đối, đấm vào mặt đồng chí Phó trưởng Công an xã Tân Việt.
Khi đồng chí này yêu cầu Tập dừng phương tiện để kiểm tra khai báo y tế.
Khiến cho đồng chí Phó trưởng Công an xã Tân Việt bị thương ở vùng mặt và hư hỏng kính mắt.
Tại phiên tòa, Tập đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Hội đồng xét xử đã tuyên án 15 tháng tù giam đối với Vũ Văn Tập về tội chống người thi hành công vụ.
Lực lượng bộ đội biên phòng tỉnh Nghệ An vừa triệt phá hai đường dây tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài trái phép.
Hoạt động nhằm nâng cao hiệu quả công tác phòng chống tội phạm, phòng chống dịch COVID-19.
Trước tình hình dịch bệnh đang có những diễn biến hết sức phức tạp.
Theo đó, ngày 21 tháng 1, Bộ đội Biên phòng Nghệ An đấu tranh thành công chuyên án.
Bắt đối tượng Siêng Phong Mi sinh năm 1967, trú tại huyện Nọng Hét, tỉnh Siêng Khoảng, Lào.
Đang có hành vi đưa 9 công dân Việt Nam xuất cảnh trái phép từ Việt Nam sang Lào.
Đối tượng Siêng Phong Mi khai được một người Việt Nam tên là Hạnh, không rõ họ và địa chỉ cụ thể.
Thuê dẫn đường đưa 9 người Việt Nam từ bản Tiền Tiều, xã Nậm Cắn, huyện Kỳ Sơn.
Vượt biên sang Lào với tiền công là 5 đến 7 triệu đồng một người.
Sau đó tại khu vực biên giới huyện Kỳ Sơn, Bộ đội Biên phòng Nghệ An phát hiện bắt giữ xử lý 4 đối tượng có hành vi xuất cảnh trái phép.
Theo đó, đối tượng Nguyễn Thái Dương, sinh năm 1993, trú tại xã Diễn Tân, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An khai nhận.
Đã tổ chức đưa ba công dân trốn đi nước ngoài trái phép.
Hoạt động của tội phạm hình sự ngày càng có nhiều diễn biến phức tạp.
Đáng chú ý là xu hướng các đối tượng hình sự liên kết với nhau để phạm tội, hình thành tội phạm có tổ chức, tội phạm xuyên quốc gia.
Chủ động trước những nguy cơ của loại tội phạm này, lực lượng công an đã chủ động xây dựng kế hoạch đấu tranh triệt phá.
Với quyết tâm không để hình thành các băng ổ nhóm tội phạm gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân.
Ghi nhận của phóng viên INTV trong công tác đấu tranh với tội phạm băng ổ nhóm tại một số địa phương.
Tại Hải Dương, qua công tác nắm tình hình, Công an tỉnh Hải Dương xác định gần đây trên địa bàn tỉnh xuất hiện tình trạng tội phạm hình sự hoạt động có tổ chức.
Điển hình là băng nhóm do Hoàng Văn Trưởng, tức Trưởng Hàng, sinh năm 1984, trú tại phường Tân Bình, thành phố Hải Dương cầm đầu.
Với tinh thần kiên quyết xử lý, không để tội phạm băng ổ nhóm hoạt động lộng hành, lực lượng công an đã xác lập chuyên án đấu tranh triệt phá.
Chỉ trong thời gian ngắn, đối tượng Hoàng Văn Trưởng và đồng bọn đã bị bắt giữ. Trong thời gian qua thì do cái nhận thức.
Em nó không được đầy đủ nên em cũng có một số vụ việc em làm ảnh hưởng đến coi như là mất an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh. Em nhận thức là em có sai, đấy, em không hiểu biết thì em mong coi như cơ quan chức năng coi như là xem xét cho em được sự khoan hồng của nhà nước. Một băng ổ nhóm tội phạm nguy hiểm chuyên tổ chức đánh bạc và tàng trữ.
đối tượng hoàng văn trưởng tức trưởng hàng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bốn trú tại phường tân bình thành phố hải dương cầm đầu